Sau 60 năm được Bác Hồ tặng chiếc máy cày, Đảng bộ và bà con tại xã Vĩnh Kim, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã và đang nỗ lực phát triển quê hương ngày càng vững mạnh.
Thực hiện lời dạy của Bác, Vĩnh Kim đang xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu về đích vào cuối năm 2015.
Ông Nguyễn Đức Điền, Bí thư Đảng ủy xã Vĩnh Kim, huyện Vĩnh Linh, là con trai của ông Nguyễn Đức Đồng, người vinh dự được lái chiếc máy cày Bác Hồ tặng nhân dân Vĩnh Kim vào tháng 12 năm 1969.
Với ông Điền, ở vị trí công tác nào cũng luôn tâm niệm phải sống và làm việc xứng đáng với thế hệ cha anh và lời căn dặn của Bác Hồ.
Khi Bác Hồ tặng chiếc máy cày thì Bác có dặn là Vĩnh Kim ruộng ít, phải trồng thật nhiều màu, hai chân đó đi cho vững chắc.
Đó là đối với quốc gia thì có di chúc 50 năm, nhưng đó là một thầy câu thần di chúc cho Vĩnh Kim là 60 năm.
Thực hiện lời căn dặn của bác, Vĩnh Kim ruộng ít phải trồng thật nhiều màu.
Hai chân đó đi cho vững chắc.
Đến nay, xã Vĩnh Kim đã phát triển hơn 400 hectare cây công nghiệp, chủ yếu là tiêu, cao su và hơn 400 hectare hoa màu có giá trị kinh tế cao.
Bình quân thu nhập đầu người hơn 42 triệu đồng một năm.
Vĩnh Kim là một trong ba xã đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Quảng Trị vào năm hai nghìn.
2014. Đối với Vĩnh Kim thì bây giờ kinh tế Vĩnh Kim đã phát triển rất nhanh.
Bà con thì rất hồ hởi, phấn khởi và vẫn là trân trọng cái máy cày để lưu giữ trở thành một cái báu vật.
Đối với Vĩnh Kim, coi đây là coi như một cái tài sản vô giá mà được lưu giữ mãi mãi.
Thời kỳ 3 ngày mới có một bữa ăn ở xã Vĩnh Kim giờ đã trở thành quá khứ.
Có được những miền quê đổi mới như ngày hôm nay, mỗi người dân xã Vĩnh Kim không bao giờ quên lời căn dặn của Bác Hồ năm xưa.
Như kim chỉ nam để cán bộ và nhân dân toàn xã Vĩnh Kim định hướng và phát triển.
Niềm vui đang dâng đầy trên đất Vĩnh Kim qua từng tháng từng ngày, hòa cùng niềm vui chung của đất nước.